Sau hơn 2 tháng triển khai, vừa qua dự án nghệ thuật kiến tạo cộng đồng đã tiến hành chuyển giao giai đoạn 1.
Với hơn 20 quần thể tranh nghệ thuật 3D sống động tại khu tập thể Học viện Phụ nữ Trung ương, số 39 Pháo Đài Láng, Hà Nội.
Những mảng tường cũ kỹ, bong tróc của khu tập thể đã lâu đã được khoác lên một tấm áo mới, khiến những người dân ở đây vô cùng thích thú.
Bà Hoàng Minh Phương sống ở khu tập thể này từ năm 1972, chứng kiến từ những ngày dự án mới bắt tay vào triển khai.
Thậm chí tham gia đóng góp ý tưởng, hỗ trợ các họa sĩ. Hôm nay được nhìn ngắm những thành quả tuyệt vời này, bà Phương không khỏi xúc động.
bà hoàng minh phương sống ở khu tập thể này từ năm hai nghìn hai chứng kiến từ những ngày dự án mới bắt tay vào triển khai
thậm chí tham gia đóng góp ý tưởng hỗ trợ các họa sĩ hôm nay được nhìn ngắm những thành quả tuyệt vời này bà phương không khỏi xúc động